Ngày 8 tháng 3, giới chức y tế khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc thông báo vùng lãnh thổ này đã ghi nhận ca tử vong thứ ba do bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Cùng ngày, Hồng Kông xác nhận thêm 4 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 lên 114 người.
Trường hợp vừa tử vong là một phụ nữ 76 tuổi sinh sống tại Hồng Kông.
Bệnh nhân này xuất hiện triệu chứng sốt, ho, khó thở và đau bụng ngày 28 tháng 2 và được nhập viện cùng ngày.